Dư luận không khỏi xôn xao bức xúc trước sự thiếu minh bạch tại các trạm thu phí BOT.
Nhiều câu hỏi được đặt ra đó là nguồn thu thất thoát đó đi về đâu và làm thế nào để quản lý một cách công khai minh bạch nguồn thu này.
Đảm bảo hài hòa lợi ích giữa người dân, nhà nước và doanh nghiệp.
Trạm thu phí BOT hầm Phước Tượng Phú Gia được đi vào hoạt động và khai thác.
Thu phí hoàn vốn cho dự án hầm Phước Tượng Phú Gia thuộc quốc lộ 1, Phú Lộc, Thừa Thiên Huế từ tháng 8 năm 2016.
Khi công trình đi vào hoạt động đã giảm gần 1 tiếng đồng hồ so với đi đường đèo, giảm hao mòn và chi phí nhiên liệu.
Đặc biệt, dự án góp phần giảm thiểu nguy cơ mất an toàn giao thông, xóa các điểm đen về tai nạn giao thông trên đường đèo.

thu phí bot hầm phước tượng phú gia thuộc quốc lộ một phú lộc thừa thiên huế từ tháng tám năm hai nghìn mười sáu
Sẽ cần thêm nhiều thời gian để người dân kiểm chứng những điều mà đại diện của chủ đầu tư BOT hầm Phước Tượng Phú Gia đưa ra.
Bởi trên thực tế thì có rất nhiều dự án BOT đã, đang và sẽ tiếp tục được thực hiện trên cả nước.
Nhằm hoàn chỉnh hệ thống giao thông đồng bộ, tạo đòn bẩy cho phát triển kinh tế.
Rút kinh nghiệm từ những vụ việc thời gian vừa qua cho thấy, chỉ khi nào việc công khai từ khâu lựa chọn nhà đầu tư.
Kiểm soát chặt chẽ tiến độ và chất lượng công trình, việc tính toán và giám sát nguồn thu phí được làm chặt chẽ.
Khi đó lợi ích của người dân, nhà nước và doanh nghiệp mới được bảo đảm.
Có như vậy, người dân mới có thể tin tưởng và yên tâm đi qua những con đường mà mình phải trả phí.